Vào ngày 10 tháng 1, Công an huyện Tháp 10 tiếp nhận đối tượng Trần Văn Minh trú tại ấp 1 tỉnh Đồng Tháp ra đầu thú do bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 7 tháng 12 năm 2022, Minh cùng với một số đối tượng khác đưa người thân đến khám bệnh tại trạm y tế xã Tân Kiều, huyện Tháp 10.
Do nhân viên trực không đáp ứng yêu cầu không chính đáng của mình nên đối tượng đã dùng tay tát vào mặt nhân viên y tế, nắm tóc dập đầu nhân viên y tế vào bàn gỗ và vách tường bằng gạch gây thương tích.
Sau đó Minh bỏ trốn, được gia đình và lực lượng công an vận động, đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.